Thưa quý vị, chiều nay ngày 28 tháng 6, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Chơn Thành.
Đang tổ chức khám nghiệm và điều tra làm rõ cái chết của một nam công nhân.
Được phát hiện tử vong trước cửa phòng trọ vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là ông Nguyễn Sĩ Phùng, 49 tuổi, trú tại xã Minh Long, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ông Phùng là công nhân xây dựng thuê phòng trọ ở ấp 1 xã Minh Long.
Trước đó vào sáng cùng ngày, chủ phòng trọ đã phát hiện ông Phùng nằm bất động trước cửa phòng và đã tử vong.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Trân Thành đã nhanh chóng có mặt để điều tra làm rõ.